Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Điểm tựa tương lai của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, theo thống kê của Bảo hiểm xã hội Việt Nam,
Số người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện khoảng 337.000 người.
Trong khi để đạt mục tiêu năm 2019, từ nay đến hết năm phải phát triển 185.000 đối tượng tham gia.
Số người tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc phải tăng thêm 1 triệu người.
Số người tham gia bảo hiểm y tế mới đạt trên 83 triệu người, tỷ lệ bao phủ bảo hiểm y tế đạt 88.
Con số còn phải phát triển 6 tháng cuối năm là 1,7 triệu người.
Áp lực phát triển đối tượng đang là mục tiêu và nhiệm vụ được đặt lên hàng đầu.
Tại bảo hiểm xã hội các địa phương.
Và để đạt mục tiêu các nghị quyết là rất khó khăn.
Phóng sự sau đây của chúng tôi được thực hiện tại một số địa phương.
Đang nỗ lực thực hiện phát triển bảo hiểm xã hội tự nguyện, bảo hiểm y tế cho người lao động.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện và bảo hiểm y tế góp phần giảm bớt khó khăn.
Rủi ro khi về già, bảo đảm thu nhập, ổn định cuộc sống và chăm sóc sức khỏe.
Khi hết tuổi lao động cho đối tượng tham gia.
Tuy nhiên, thực tế số người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện, bảo hiểm y tế của Việt Nam còn thấp.
Người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện chủ yếu là lao động đã đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Nay tiếp tục đóng để hưởng lương hưu.
Bảo hiểm xã hội tự nguyện chưa hấp dẫn người tham gia do nhiều nguyên nhân.
Người dân chưa quan tâm nhiều và chưa nhận thức đầy đủ tầm quan trọng của chính sách.
Mức đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện còn cao.
Trong khi đó, đa phần người lao động thuộc đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Là người làm nghề tự do, người nông dân, việc làm không ổn định, thu nhập thấp, các đối tượng chính sách, hộ nghèo, cận nghèo.
Phường Thịnh Liệt, quận Hoàng Mai, nơi có hàng ngàn lao động tự do tới tạm trú.
Những người này hầu hết có cuộc sống bấp bênh do thu nhập không ổn định và nơi ở tạm bợ.
Đây chính là những đối tượng nằm trong số chưa tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện và bảo hiểm y tế do quá nghèo khó.
Trường hợp của chị Nguyễn Thị Yến, quê ở tỉnh Thái Bình, đã lên Hà Nội nhiều năm nay nhưng công việc không cố định khiến chị khá chật vật để mưu sinh. Rồi mới đầu là tôi lên Hà Nội là qua đi giúp việc gia đình thôi, xong dần dần quen chị Dung là ban phụ nữ ở phường này, chị giới thiệu cho công việc và làm để kiếm cuộc sống nuôi các con. Ngoài làm việc ra thì về là công việc còn đi làm thêm buổi tối.
Những trường hợp như của chị Yến có rất nhiều trên địa bàn các quận của Hà Nội và các thành phố lớn.
Họ từ quê chuyển lên thành phố để mưu sinh với đủ các nghề khác nhau, phần lớn cuộc sống rất vất vả.
Ra thì những cái người mà người ta còn trẻ mà về cái thành phố lớn như thế này thì cũng rất là bỡ ngỡ.
Vì là nhiều người là cũng không biết được là nhờ vả ai, bám víu vào ai hay là muốn.
Quê nhà ở chỗ tốt hay là công việc tốt thì cũng không biết được ấy, cũng không hẳn là ai cũng có thể là vững chắc được sống tại đây.
Vì là về đây thì cuộc sống nó bon chen lắm, thuê nhà thuê cửa cũng đắt, rồi là cái phí sinh hoạt là từ điện nước này hay là cho con cái đi học hành, rồi là ăn ở sinh hoạt đều là đắt đỏ.
Những khó khăn về thu nhập của người lao động nhập cư tại những thành phố lớn.
Chính là một trong những rào cản của ngành bảo hiểm xã hội khi muốn mở rộng đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện. Chúng ta thấy rằng là càng về sau thì cái đối tượng tham gia bảo hiểm y tế.
khi muốn mở rộng đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện
Nam Trà My là một huyện miền núi của tỉnh Quảng Nam, là nơi sinh sống chủ yếu của người đồng bào Xê Đăng, Mơ Nông.
Cuộc sống của đồng bào nơi đây chủ yếu dựa vào sản xuất nông nghiệp và trồng cây dược liệu.
Toàn huyện có 10 đơn vị hành chính trực thuộc và đều là các xã 30A của chính phủ.
Cuộc sống khó khăn, trình độ dân trí không đồng đều, kéo theo sự nhận thức của đồng bào về an sinh xã hội.
Còn mơ hồ khiến việc phát triển bảo hiểm xã hội tự nguyện cho người dân gặp quá nhiều lực cản.
Trước đây, ông Hồ Văn Liêm ở xã Trà Cang, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam không có thẻ bảo hiểm y tế.
Nên mỗi lần phải đến bệnh viện là cả gia đình đều lo lắng, vay mượn tứ tung.
Nay thì đã khác, sau khi nhận tấm thẻ bảo hiểm y tế do nhà nước cấp phát miễn phí.
Ông Liên yên tâm điều trị bệnh của mình và chăm chỉ đến bệnh viện tái khám theo định kỳ.
Mà không lo về mức viện phí phải chi trả nữa. Nhưng mà bên gia đình mình đang nghèo khó.
trước đây ông hồ văn liêm ở xã trà cang huyện nam trảm y tỉnh quảng nam không có thẻ bảo hiểm y tế

nên mỗi lần phải đến bệnh viện là cả gia đình đều lo lắng vài mượn tứ tung

nên mỗi lần phải đến bệnh viện là cả gia đình đều lo lắng vài mượn tứ tung
trước đây ông hồ văn liêm ở xã trà cang huyện nam trảm y tỉnh quảng nam không có thẻ bảo hiểm y tế
nên mỗi lần phải đến bệnh viện là cả gia đình đều lo lắng vài mượn tứ tung
trước đây ông hồ văn liêm ở xã trà cang huyện nam trảm y tỉnh quảng nam không có thẻ bảo hiểm y tế

Vào công tác tuyên truyền, tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, quyết liệt cải cách thủ tục hành chính, hoàn thiện, đẩy mạnh kết nối cơ sở dữ liệu quốc gia về bảo hiểm với các hệ thống cơ sở dữ liệu có liên quan nhằm phục vụ tốt công tác thực hiện chính sách và công tác nghiên cứu, hoạch định chính sách.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người lao động trong việc tiếp cận dịch vụ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế thì mới mở rộng, phát triển tốt đối tượng tham gia.
Chương trình của chúng tôi xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.